Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can về hành vi buôn bán hàng cấm. Thông tin vừa rồi đã khép lại bản tin nhanh. Mời quý vị tiếp tục theo dõi các chương trình khác của chúng.